Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống đô thị của kênh truyền hình Nhân dân. Để mở đầu cho chương trình tuần này của chúng tôi thì xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tiểu mục Phố phường 360. Sáng ngày 26 tháng 4, dự án.

tiểu mục phố phường ba trăm sáu mươi

24 tháng 4, tại khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Nhà máy xử lý chất thải công nghiệp phát điện đầu tiên của Việt Nam đã khánh thành hòa lưới điện quốc gia.
Nhà máy được xây dựng trên diện tích hơn 16 m hai thuộc địa bàn xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Với tổng mức đầu tư trên 645 tỷ đồng.
Trong đó nguồn vốn từ viện trợ không hoàn lại của Tổ chức Phát triển Công nghệ Công nghiệp và Năng lượng mới Nhật Bản khoảng 472 tỷ đồng.
Vốn đối ứng từ ngân sách thành phố Hà Nội khoảng 173 tỷ đồng.
Nhà máy sử dụng công nghệ đốt rác phát điện tiên tiến của Nhật Bản với công suất 75 tấn một ngày.
Tạo ra 1,93 MW điện hòa vào lưới điện quốc gia.
Dự kiến tháng 10 năm nay, nhà máy sẽ được bàn giao hoàn toàn cho công ty môi trường đô thị Hà Nội Urenco quản lý vận hành.
Nhằm tạo thêm sự phong phú cho lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng sẽ diễn ra từ 30 tháng 4 đến tháng 6 năm 2015.
Trong dịp này, thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức 24 hoạt động phụ trợ đặc sắc.
Theo đó, cùng với hoạt động của 5 đêm trình diễn pháo hoa kéo dài trong 2 tháng.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức 24 hoạt động phụ trợ đặc sắc như.
Chương trình âm nhạc đường phố vào tại đường Bạch Đằng.
Chương trình không gian nghệ thuật sắp đặt đường phố diễn.
Các hoạt động lễ hội đường phố được tổ chức tại khu bờ đông cầu Rồng.
Ngoài ra, năm nay nhiều hoạt động phụ trợ mới được tổ chức như.
Không gian văn hóa cộng đồng diễn ra tại công viên Biển Đông.
Diễu hành xích lô nhằm quảng bá những hình ảnh mang thương hiệu du lịch Đà Nẵng.
Cùng với đó, thành phố Đà Nẵng cũng khai trương mùa du lịch biển 2000.
Và chương trình Đà Nẵng điểm hẹn mùa hè với các hoạt động phong phú hấp dẫn.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Các đơn vị vận tải hành khách công cộng sẽ tăng 1.350 chuyến xe buýt.
Trên 13 tuyến xe có trợ giá và 4 tuyến không trợ giá để phục vụ người dân đi lại, tham quan vui chơi lễ.
Những tuyến xe buýt tăng chuyến hầu hết đều có lộ trình đi lại giữa các bến xe.
Khu du lịch và nối từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương lân cận.
Bên cạnh việc tăng chuyến, Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng tp hcm.
Cũng sẽ giảm hơn 1.500 chuyến xe buýt trên 17 tuyến.
Dự báo sẽ ít có nhu cầu đi lại trong dịp lễ.
Sáng ngày 1 tháng 5, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội đã tổ chức lễ khai trương phố sách đầu tiên của thủ đô.
Sự kiện hưởng ứng Ngày sách 21 tháng 4 diễn ra cùng thời điểm với đợt nghỉ lễ.
Nên đã thu hút một lượng lớn khách đến tham quan và mua sắm.
Phố sách Hà Nội nằm trên đường 19 tháng 12 thuộc quận Hoàn Kiếm.
Có chiều dài khoảng 200 mét với hàng chục gian của các nhà xuất bản.
Các đơn vị phát hành sách.
Khu vực chính giữa phố sách là quảng trường nhỏ để tổ chức các hoạt động giao lưu.
Tọa đàm, giới thiệu sách.
Việc lần đầu tiên Hà Nội có một phố sách đã đáp ứng mong mỏi của đông đảo nhân dân thủ đô.
Nhiều người kỳ vọng đây sẽ là một cầu nối giữa các đơn vị phát hành sách và độc giả.
Là bệ đỡ cho sự phát triển của văn hóa đọc.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã đặt nhiệm vụ trọng tâm của tháng hành động.
Vì an toàn thực phẩm sẽ được thành phố Hồ Chí Minh phát động cho đến hết ngày 15 tháng 5 năm 2000.
Bởi sau nhiều đợt kiểm tra mới đây thì thực phẩm có sử dụng chất phụ gia quá liều lượng cho phép.
Không rõ nguồn gốc vẫn đang là mối đe dọa hàng ngày cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là vấn đề được các đại biểu đặc biệt quan tâm trong các buổi giám sát.
Về an toàn vệ sinh thực phẩm của Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Trong 2 năm gần đây, qua thanh kiểm tra 863 cơ sở sản xuất, kinh doanh và sử dụng phụ gia thực phẩm.
Ngành y tế đã phát hiện 297 cơ sở vi phạm, chiếm 34,4%.
Để kéo giảm việc vi phạm, thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều giải pháp.
Như không cấp phép kinh doanh đối với mặt hàng hóa chất.
Tuy nhiên, với 14 cơ sở sản xuất phụ gia thực phẩm, 104 cơ sở kinh doanh, 2.500.
Cơ sở sử dụng phụ gia hiện hữu thì công tác quản lý cũng gặp không ít khó khăn.
Do thiếu các quy định quản lý chặt chẽ người mua lẫn người bán.
Điều này dẫn đến thực tế là nhiều nơi vẫn sử dụng hóa chất hay cồn công nghiệp.
Trong sản xuất rượu, sử dụng chất cấm trong chăn nuôi, thực phẩm tươi sống, rau, thịt, thủy sản.
Qua nhiều đợt kiểm tra vẫn thấy tồn dư thuốc bảo vệ thực vật trong rau, quả, tồn dư hóa chất.
Kháng sinh, ô nhiễm vi sinh vật trong thịt, thủy sản nuôi, trong chế biến thực phẩm.
Để tung ra thị trường, khiến người tiêu dùng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thật sự lo lắng cho chính bữa ăn của mình.
Kế hoạch tới là chúng ta đang.
Tổ chức một cái chợ riêng, một cái khu vực để mà kinh doanh cái phụ gia này.
Nhưng vấn đề của chúng ta là khi mà kinh doanh như thế đó.
Thì chúng ta có cái giấy phép để mà kinh doanh các cái hóa chất phụ gia thực phẩm.
Nhưng mà bên cạnh đó người ta cũng có thêm những cái giấy phép để mà kinh doanh các hóa chất công nghiệp.
Thì đôi khi là những cái hóa chất công nghiệp đó nó lại có những cái chất mà nó trùng với lại cái chất phụ gia thực phẩm.
Và nó là cái dạng sử dụng cho công nghiệp cho nên nó có nhiều tạp chất và nó có nhiều cái yếu tố gây ngộ độc trong đó.
Thì người ta lại lấy cái đó qua cho bên đây để người ta bán thì nó lại là cái mất an toàn cho cái phụ gia.
Vậy thì cái vấn đề chúng ta cần kiểm soát, chúng ta kiểm soát cái nguồn gốc của cái phụ gia đó.
Sử dụng phụ gia cũng là một vấn đề mà cần phải quan tâm.
Trong thời gian vừa qua thì chúng ta cũng lại đặt vấn đề là cái việc bán phụ gia.
Chúng ta đang quan tâm tới việc là những người bán phụ gia có đảm bảo hay không.
Chúng ta còn một nội dung chúng ta cũng cần phải quan tâm, đó là chính là người mua phụ gia về để chế biến.
Tôi nghĩ là cái trách nhiệm của người mua và người chế biến phụ gia phải được đặt lên để chúng ta quan tâm.
Việc đảm bảo an toàn thực phẩm cần sự quyết liệt không chỉ ở các sở ban ngành mà còn ở cấp địa phương, quận huyện.
Bởi lẽ, ngoài các cơ sở sản xuất thực phẩm, hàng loạt quán xá, hàng rong cũng là nơi thường xuyên vi phạm nghiêm trọng về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thêm vào đó, hàng loạt vụ ngộ độc liên quan đến việc sử dụng rượu chứa methanol trong thời gian gần đây.
Tiếp tục là hồi chuông cảnh báo cho vấn đề sử dụng chất phụ gia là hóa chất công.
Vào thực phẩm. Chính vì vậy, trong một động thái quyết liệt khác, ở thời điểm chờ đợi các cơ quan chức năng nhà nước cũng như thành phố Hồ Chí Minh.
Siết chặt việc quản lý kinh doanh chất phụ gia, hóa chất bằng các luật định. Trước mắt, trong tháng hành động vì an toàn thực phẩm này,
Và thời gian tiếp theo, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố vừa được thành lập sẽ cùng với Ủy ban Nhân dân các quận huyện.
Tăng cường tổ chức các đoàn thanh tra, kiểm tra đột xuất, tập trung vào các nội dung như điều kiện kinh doanh hóa chất.
Phân loại hóa chất, ghi nhãn hóa chất, hạn sử dụng, nguồn gốc xuất xứ, công bố hợp quy. Các quán hàng rong cũng sẽ được kiểm tra kỹ lưỡng. Với những cái nhà công nghiệp lớn, các cái công ty lớn thì thông thường.